Đại hội sẽ thực sự là cái diễn đàn trọng thể của thanh niên để thanh niên có thể có điều kiện để nói lên các cái suy nghĩ của mình và các cái mong muốn của mình và các cái mong muốn để tổ chức hội có thể tham gia cùng đồng hành với thanh niên trong cái giai đoạn mới. Đặc biệt, đại hội sẽ công bố 16 công trình thanh niên trong nhiệm kỳ mới là xây dựng nhà sinh hoạt cộng đồng tặng 16 nhóm đồng bào dân tộc thiểu số, góp phần gìn giữ bản sắc văn hóa dân tộc.
Quy mô trung bình mỗi công trình là khoảng 800 triệu đồng, được huy động từ nguồn lực xã hội hóa. 16 công trình sẽ được khởi công từ năm 2020 và hoàn thành trong nhiệm kỳ.
Chúng tôi cũng mong muốn là thanh niên trong cái thời kỳ mới tiếp tục phát huy cái tinh thần yêu nước của mình và trau dồi thêm cái bản lĩnh để có thể có được cái ứng xử hợp lý trong cái thời buổi cũng thông tin.